Hôm nay đã diễn ra buổi tiếp xúc đối thoại giữa đồng chí Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch UBND tỉnh Hải Dương với công nhân lao động, chủ doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Tham dự buổi đối thoại có ông Trần Văn Thuật, Phó Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Tại buổi đối thoại, các ý kiến của công nhân lao động tập trung vào những nhóm vấn đề như thực hiện chế độ chính sách.
Lao động việc làm cho công nhân, giáo dục, y tế, văn hóa xã hội, an ninh trật tự, xây dựng Đảng và thực hiện quy chế dân chủ trong doanh nghiệp.
Hạ tầng giao thông và công nghiệp.
Từng vấn đề kiến nghị của người lao động đã được đại diện lãnh đạo tỉnh và các sở ngành chức năng của tỉnh Hải Dương giải đáp thông tin chi tiết.
Lãnh đạo tỉnh Hải Dương đề nghị trong thời gian tới, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tiếp tục đẩy nhanh tiến độ triển khai xây dựng thiết chế này.
Đáp ứng mong mỏi của người lao động, tạo cơ chế chính sách thuận lợi cho các doanh nghiệp xây dựng nhà ở cho công nhân lao động.
Ngành giao thông vận tải khảo sát thống kê những điểm đen giao thông trên toàn tỉnh để có phương án xử lý rứt điểm.
Giúp người lao động đi lại an toàn và yên tâm làm việc tại các doanh nghiệp.